Phạm, quản lý của ca sĩ Phi Nhung đã lên tiếng chịu trách nhiệm giải quyết, nên anh mong khán giả bình tĩnh chờ đợi. Không chỉ vậy, đến thời điểm này, dù tro cốt của cố ca sĩ Phi Nhung đã về Mỹ, nhưng tang lễ chính thức vẫn chưa diễn ra, nên mong mọi người hiểu cho tình huống lúc này.
Anh chia sẻ, với tư cách là em trai chị Phi Nhung, lời nói đầu.
Mình xin chân thành cảm ơn tình cảm lớn lao của cả nhà FC đã dành cho chị trong quá khứ, hiện tại và đến cả mai sau.
Sau live stream ngày hôm qua giữa Trang Trần và Hồ Văn Cường, mình xin có đôi lời như sau.
Thứ nhất, Cường được chị chăm sóc, dạy bảo từ ngày có duyên gặp gỡ cho tới khi.
Đó là tình cảm, tình thương và lời hứa từ tâm của chị dành cho một người con.
Nên rất mong khi mọi người nhắc tới chuyện này thì xin hãy nghĩ tới tâm tư tình cảm của chị.
Để quãng thời gian đó là quãng thời gian quý báu, ý nghĩa chứ không phải là quãng thời gian để kể công.
Chị đã đau lòng lắm bởi dẫu con có làm mẹ đau buồn.
Thì bất cứ người mẹ nào cũng không muốn con mình phải bị tổn thương bởi người khác.
Thứ hai, dù chị đã được đưa về Mỹ, nhưng tang lễ chính thức của chị vẫn chưa diễn ra.
Xin hãy bình tĩnh lại.
Và cho chị được an lòng yên tĩnh những ngày này.
Chị vẫn luôn mong muốn fan của chị bình tĩnh trước mọi sóng gió và chừng mực.
Thứ ba, đây cũng là điều quan trọng nhất, quản lý Diễm Phạm đã chính thức lên tiếng về trách nhiệm của mình.
Cô đã khẳng định mọi chuyện tiền bạc của Cường đều do mình phụ trách.
Nên tất cả chúng ta hãy chờ quản lý Diễm Phạm giải quyết.
Chị hoàn toàn không liên quan đến chuyện này.
Sớm hay muộn thì cuối cùng cũng sẽ có lời giải đáp hợp tình hợp lý.
Một lần nữa xin tất cả hãy nén lại.
Chờ tới ngày tang lễ chính thức của chị được diễn ra.
Thương chị, xin hãy nghĩ và hiểu cho chị, xin chân thành cảm ơn, cảm ơn vì tất cả.
Trước đó, quản lý của Phi Nhung là Diễm Phạm đã lên tiếng khẳng định.
Nữ ca sĩ không liên quan tới bất kỳ chuyện tiền bạc nào của Hồ Văn Cường.
Và cho biết mình sẽ là người chịu trách nhiệm lên tiếng.
Thưa quý vị và các bạn, Phi Nhung được nhiều khán giả yêu mến.
Vì thường xuyên thực hiện các hoạt động thiện nguyện, nhận nhiều trẻ mồ côi làm con nuôi.
Vì vậy, sự ra đi của nữ ca sĩ khiến nhiều khán giả, đồng nghiệp xót xa, tiếc nuối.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
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.